Trăm hộp kẹo trẻ em và 400 kg xúc xích đông lạnh không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị lực lượng quản lý thị trường tỉnh Lào Cai thu giữ.
Qua khám xét lô hàng tại địa chỉ tổ 4 phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai, lực lượng chức năng phát hiện trong các thùng và bao tải trên có chứa 1.500 hộp kẹo, 400 kg xúc xích đông lạnh.
Tổng trị giá lô hàng là 122 triệu đồng. Chủ sở hữu của số hàng này khai nhận số hàng hóa được mua trôi nổi trên thị trường nhằm mục đích bán kiếm lời.
Lực lượng chức năng hiện đã tiến hành tạm giữ toàn bộ lô hàng trên để xử lý theo quy định của pháp luật.